Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với các đơn vị có liên quan để họp bàn kế hoạch thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Dự buổi làm việc còn có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ và lãnh đạo công an tỉnh Kon Tum.
Những năm gần đây, Công an tỉnh Kon Tum đã triển khai bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an cấp xã đối với 10 phường, 6 thị trấn, 32 xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện còn 54 xã chưa bố trí công an xã chính quy.
Tuy an ninh trật tự được giữ vững nhưng còn tiềm ẩn nguy cơ gây mất ổn định.
Vì vậy, việc lựa chọn địa bàn tỉnh Con Tum để tiếp tục thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã là hợp lý nhằm đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Nâng cao hiệu quả xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng thời rút kinh nghiệm trước khi triển khai trên phạm vi toàn quốc khi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan có hiệu lực.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc cần thiết thành lập ban chỉ đạo để xây dựng triển khai kế hoạch thực hiện thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Trong đó có sự tham gia của tất cả các đơn vị chức năng trực thuộc bộ, Công an tỉnh Con Tum.
Với vai trò thường trực là Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Bộ trưởng cũng lưu ý việc cần tiếp tục làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Tạo sự đồng thuận, thống nhất cao trong việc thực hiện chủ trương chính quy hóa lực lượng công an xã.
Đối với cấp ủy, ủy ban nhân dân, các ngành, các cấp, đoàn thể cấp xã, thị trấn.
Cán bộ, chiến sĩ được bố trí, sắp xếp về xã và nhân dân. Trang cấp thiết bị.
Phương tiện làm việc như phương tiện giao thông, phương tiện thông tin liên lạc.
Công cụ hỗ trợ phục vụ hiệu quả công tác.